Chính sách phải đi tắt đón đầu để cơ khí phát huy lợi thế người đi sau trong bối cảnh hội nhập.
Do vậy, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ luôn đồng hành cùng các doanh nghiệp, đội ngũ doanh nhân cơ khí có khát vọng vươn tới những tầm cao.
Tận dụng tốt các thời cơ, điều kiện, chiếm lĩnh các đỉnh cao khoa học công nghệ.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nhấn mạnh điều này tại hội nghị về các giải pháp thúc đẩy phát triển ngành cơ khí Việt Nam.
Hiện chúng ta đã có đến 21.000 doanh nghiệp sản xuất cơ khí các loại hình.
Nhiều nhà máy có tên tuổi, kể cả chế tạo giàn khoan, lắp ráp ô tô, thiết bị y tế, thiết bị công cụ nông nghiệp, chế tạo.
Tham gia nhiều dự án trọng điểm quốc gia thành công.
Cơ hội mở ra cho ngành cơ khí Việt Nam khi thị trường nội địa ngày càng được mở rộng.
Nhờ kinh tế trong nước tăng trưởng tương đối cao và ổn định, nhu cầu các sản phẩm cơ khí tăng nhanh.
Chúng ta nhìn thấy cái khung khổ hội nhập của chúng ta và những cái mở cửa và cái tham gia vào toàn cầu hóa chúng ta.
Một cách rất mạnh mẽ và quyết liệt thì cũng đã tạo ra những cái nền tảng rất quan trọng cho chúng ta phát triển công nghiệp cơ khí.
Trước hết là gì? Đó là cái sự tăng trưởng rất nhanh của kinh tế Việt Nam và cái tốc độ tăng trưởng GDP.
Và sự phát triển của tất cả các ngành kinh tế tương đối toàn diện.
Thứ hai là cái cơ hội để chúng ta tiếp cận được cái thị trường công nghệ và cái nguồn vốn đầu tư nước ngoài.
Đây cũng là những cái tiền đề để giúp chúng ta tiếp tục hiện đại hóa và phát triển của cái ngành công nghiệp cơ khí.
Cũng như các ngành công nghiệp về hỗ trợ của chúng ta.
Cái thứ ba là các ngành công nghiệp cơ bản của chúng ta đang có những nghị quyết rất quan trọng của Trung ương.
Và chúng ta đang tiếp tục phát triển.
Ví dụ như các cái ngành công nghiệp về công nghiệp chế biến chế tạo hay các ngành công nghiệp về năng lượng.
Hay là các cái ngành công nghiệp về gọi là tay da giày hay là một số các ngành công nghiệp mũi nhọn khác.
Thì đây cũng chính là những cái ngành mà trên thực tế đã phát huy được vai trò của mình trong tăng trưởng và phát triển của đất nước.
Và sẽ tạo ra cái dư địa lớn để cho các ngành công nghiệp cơ khí của chúng ta phát triển.
Cơ hội có nhiều, thế nhưng để ngành cơ khí có thể trở thành trụ cột của nền kinh tế trong bối cảnh hội nhập.
Thì cần phải sửa đổi chính sách cho phù hợp.
Bây giờ chúng ta cũng chỉ nghĩ một cách đơn giản là chúng ta vào WTO, chúng ta không hỗ trợ bảo vệ thị trường.
Bảo hộ thị trường thì chúng ta sẽ không bao giờ phát triển được công nghiệp cơ khí.
Còn cái cách hỗ trợ thì nó có rất nhiều cách.
Không ai nói là Trung Quốc phá vỡ cái thỏa thuận WTO, không ai nói là Nhật phá vỡ thỏa thuận WTO.
Nhưng mà có công trình nào của Nhật?
Vốn ODA của Nhật hay là đầu tư trên đất Nhật mà do một nhà thầu nước ngoài khác có được không?
Trung Quốc cũng như thế, tất cả các cái công trình của Trung Quốc đều do Trung Quốc làm.
Mà họ có phá vỡ thỏa thuận WTO đâu.
Thì chúng ta phải có những cái cách đi khéo léo, phù hợp để chúng ta bảo hộ được cái thị trường.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng cho rằng trong thời gian qua chúng ta chưa thiết kế chính sách tốt.
Trong chiến lược phát triển của cơ khí Việt Nam.
Có đề cập vấn đề chính sách.
Nhưng mà trong thời gian qua chúng ta bận nhiều việc chưa thiết kế chính sách được cho tốt được.
Nhất là chính sách thuế trong sản xuất cơ khí nội địa phải làm rõ hơn.
Hôm nay có các đồng chí ở cơ quan Quốc hội đây.
Chúng tôi mong muốn sẽ có Bộ Tài chánh và Chính phủ sẽ đề xuất cái này.
Để cơ khí Việt Nam có thể phát triển được.
Theo đề nghị của các đại biểu tại hội nghị, Thủ tướng sẽ tiếp thu để hoàn thiện thể chế chính sách.
Nhằm nội địa hóa.
Tạo điều kiện cho cơ khí Việt Nam phát triển.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Kế hoạch và Đầu tư chủ trì, phối hợp với các bộ ngành liên quan.
Hoàn thiện các quy định của pháp luật về đầu tư, đấu thầu.
Nhằm khuyến khích phát triển các sản phẩm cơ khí trọng điểm trong nước.
Đề xuất các chính sách hỗ trợ, ưu đãi đầu tư vượt trội. Và.
Nhằm thu hút các dự án FDI trong ngành cơ khí.
Bảo đảm định hướng của Bộ Chính trị tại nghị quyết số 50 của Bộ Chính trị.